Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị can trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Đồng thời, phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo quy định của pháp luật.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị can Nguyễn Việt Hùng sinh năm 1956.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Lê Đình Thanh, sinh năm 1982, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 285 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Hai bị can Phạm Hồng Châu sinh năm 1957.
Nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1976, nguyên Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 281 khoản 2 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Chín bị can khác bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo quy định tại Điều 157 khoản 4 Bộ luật Hình sự năm 1999.
Viện kiểm sát xác định trong vụ án này, bị can Trương Quốc Cường với vai trò khi đó là.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành.
Hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định.
Và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Heo 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam.
Với trị giá hơn 148 tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen và tặng thưởng các lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh đã tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá chuyên án và bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Do một nhóm đối tượng người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên.
Tổ chức thành đường dây khép kín để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam.
Bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Tượng liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan. Sau đó thì chúng điều chuyển vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta. Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên cái biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập kết.
Để vận chuyển đi các tỉnh hoặc là các nước thứ ba tiêu thụ.
Thường thường là những phương tiện mà chúng sử dụng là những phương tiện mà mua ở các chợ cũ.
Như là hiệu cầm đồ mua hoặc là những ô tô, những cái chợ cũ mà chúng không sang tên đổi chủ.
Mà chúng chỉ dùng cái hợp đồng như là mua bán. Việc đó là.
Rất khó khăn cho công tác điều tra để phát hiện.
Ngày 5 tháng 12 năm 2021, ban chuyên án nhận được thông tin Lầu A Dua cùng đồng bọn.
Sẽ vận chuyển một khối lượng lớn ma túy trên hai xe ô tô từ Điện Biên Đông sang Lào Cai để tiêu thụ.
Các tổ công tác chia thành nhiều mũi tiến hành chốt chặn bắt giữ các nhóm đối tượng.
Tại khu vực bản Lao, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng, các đối tượng điên cuồng tăng tốc.
Lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác và chỉ chịu bỏ xe lại bìa rừng để tẩu thoát.
Khi cả hai lốp xe không còn hơi để chạy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng phong tỏa các tuyến đường giao thông và cử trinh sát.
Phối hợp với phòng ma túy công an tỉnh là nắm tình hình trong các khu dân cư.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin giúp đỡ lực lượng công an trong truy bắt đối tượng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ bao vây toàn bộ khu rừng, các đối tượng lẩn trốn.
Và dọc tuyến đường có thể thoát thân của các đối tượng.
Các lực lượng đã bắt giữ được Lầu A Dia, còn đối tượng Lầu A Sò đã điên cuồng dùng dao đe dọa.
Và sẵn sàng chống cự đến cùng với lực lượng vây bắt.
Xét tình thế cấp bách, quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát.
Và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn chấn áp.
Chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng.
Và lực lượng dân quân.
Quần chúng nhân dân trên địa bàn, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Là đầu mối kết nối giữa ban chuyên án với quần chúng nhân dân để thực hiện đấu tranh chuyên án.
Với bản chất liều lĩnh manh động, đối tượng Lầu A Dua tiếp tục vượt qua hàng rào chốt chặn.
Lao thẳng xe ô tô vào hàng loạt xe máy của lực lượng vây bắt và tiếp tục bỏ chạy gần 3 km.
Sau đó, các đối tượng bỏ lại xe và lẩn trốn lên rừng tại xã Xá Nhè của huyện Tủa Chùa.
Đến 19 h 30 phút ngày bảy tháng 12, khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực bản Phiêng Pẻn.
Xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế, các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy.
Bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Nhịp sống 24 trên 7. Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự. Thưa quý vị, hơn một tấn thịt heo không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc của một cơ sở dịch vụ tiệc cưới trên địa bàn xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận.
Có địa chỉ tại thôn 4, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở tiệc cưới này đang trữ hơn 1 tấn thịt heo nái đã được kho da, làm sạch nội tạng, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời trình bày của chủ cơ sở, số thịt heo trên được mua tại Đồng Nai đưa về bán lại cho các tiểu thương ở các chợ trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Và huyện Hàm Thuận Bắc và dùng để nấu ăn phục vụ cho dịch vụ đám cưới.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm vi sinh và lập biên bản niêm phong toàn bộ lô hàng trên để xác minh, củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Dư, 39 tuổi, ngụ khóm 1 phường 2 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện đối tượng Dư ở khóm 1 phường 2 nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Về ma túy công an tỉnh kết hợp công an thành phố Trà Vinh tiến hành kiểm tra thì phát hiện thu giữ hai bịch ni lông chứa ma túy được cất giấu trong hộp bánh.
Cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dư thì tiếp tục phát hiện tạm giữ 9 bịch ni lông ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, bước đầu Dư khai nhận các bịch ni lông bị lực lượng công an tạm giữ là ma túy đá và thuốc lắc mua ở tp hcm. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Trong ngày 8 tháng 1, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Đặng Tuấn Cảnh, 22 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi cưỡng dâm cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, tháng 12 năm 2021, Cảnh có truy cập mạng xã hội và thấy ảnh một phụ nữ bán dâm kèm số điện thoại nên Cảnh nhắn tin cho người phụ nữ này tự xưng là công an để đe dọa, buộc chị phải quan hệ tình dục.
Do lo sợ nên người phụ nữ đồng ý đến khách sạn cùng Cảnh. Tại đây, Cảnh tiếp tục đe dọa để được quan hệ tình dục với chị.
Sau đó Cảnh liên tục nhắn tin đe dọa yêu cầu người phụ nữ phải đưa số tiền 2 triệu đồng cho Cảnh, nếu không Cảnh sẽ xử lý hành vi bán dâm.
Nhận thấy đối tượng Cảnh có hành vi lừa đảo nên người phụ nữ đã làm đơn trình báo công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an thị xã Bến Cát đã bắt quả tang Cảnh đang nhận số tiền 2 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong ngày 8 tháng 1, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bàn giao đối tượng truy nã Phan Minh Đương, sinh năm 1987, quê tỉnh Bạc Liêu, tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi để Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu xử lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ công an, tối ngày 11 tháng 6 năm 2020, Đương trên đường đi làm về thì gặp em gái sinh năm 2007, ngụ tỉnh Bạc Liêu đang đứng bên đường.
Sau đó, Đương rủ em này đi nhậu và dụ dỗ em vào nhà nghỉ để làm chuyện người lớn. Khi em gái về nhà bị gia đình phát hiện và đến công an huyện Phước Long trình báo sự việc bị xâm hại.
Gây án xong, Phan Minh Đương đã bỏ trốn khỏi địa phương nên bị công an ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đương khi y đang lẫn trốn trong công ty bảo vệ trên địa bàn.
Trong hôm nay 8 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tp Hcm cho biết đang tạm giữ đối tượng Đinh Ngọc Minh.
Sinh năm 1957, ngụ quận 12 cùng đồng bọn về hành vi sản xuất mua bán nón vải giả mạo thương hiệu nón sơn.
Trước đó, tại căn nhà không số trên đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ bắt quả tang đối tượng Đoàn Duy Công.
Đang chất các bao hàng chứa 5 nón vải giả mạo thương hiệu Nón Sơn đi tiêu thụ.
Lần theo manh mối, lực lượng chức năng phát hiện số nón giả này được Công lấy lại của đối tượng tên Trọng.
Ập vào bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện Đinh Đức Trọng sinh năm 1992 và Trần Quang Chính sinh năm 1989.
Đang thực hiện sản xuất nón vải giả nhãn hiệu nón sơn tại nhà không số đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
Tiếp đó, khám xét số nhà 89 trên 11 đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12 do đối tượng Minh làm chủ.
Và một số cửa hàng trên địa bàn phường Tân Thới Hiệp, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 13 nón vải giả nhãn hiệu Nón Sơn.
Các đối tượng trên sản xuất nón vải giả nhãn hiệu nón sơn và rao bán trên các trang mạng xã hội.
Đồng thời bỏ mối cho một số cửa hàng bán ra thị trường thu lợi bất chính.
Tổng số hàng hóa lực lượng chức năng lập biên bản bao gồm trên 30 nón vải giả nhãn hiệu nón sơn.
Trị giá theo hàng thật trên 30 tỷ đồng, 12 máy may kim, một máy ủi, nhiều tem nút logo có chữ và hình nón sơn.
Cách đây vài phút, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án đối với 20 bị cáo trong vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Theo đó, ông Tất Thành Cang, cựu phó bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhận 10 năm tù, ông Tề Trí Dũng 20 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, hồ sơ vụ án, nội dung thẩm vấn công khai tại tòa cho thấy ông Cang với vai trò phó bí thư trực tiếp chỉ đạo hoạt động văn phòng thành ủy.
Có vốn góp tại Sadeco phải hiểu và nắm rõ các quy định về quản lý kinh doanh sử dụng vốn nhà nước ra bên ngoài.
Tuy nhiên, khi văn phòng xin ý kiến về việc chuyển nhượng cổ phần tại Sadeco với giá 40.000 đồng một cổ phần.
Bị cáo đã không chỉ đạo Phạm Văn Thông, Phó Chánh văn phòng phải thực hiện theo quy định đấu giá.
Thẩm định giá. Hành vi này của ông Cang đã tạo điều kiện cho Tề Trí Dũng thực hiện việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước.
Đánh giá sai phạm của ông Cang là nguồn cơn Sadeco bán cổ phần giá rẻ, thiệt hại 669 tỷ đồng.
Song tòa cũng ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ cho cựu phó bí thư.
Tòa tuyên phạt ông Tất Thành Cang mức án 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Đối với Tề Trí Dũng, hội đồng xét xử cho rằng bị cáo là chủ tịch hội đồng quản trị, trực tiếp chủ trì nhiều cuộc họp.
Và ký nghị quyết thông qua việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Dũng biết việc chuyển nhượng cổ phần Sadeco có vốn nhà nước phải qua đấu giá.
Nhưng lại chỉ đạo cấp dưới sử dụng kết quả thẩm định giá của doanh nghiệp không có chức năng thẩm định.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Bị cáo đã chỉ đạo Hồ Thị Thanh Phúc, tổng giám đốc Sadeco là cấp dưới.
Chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi nước ngoài trái quy định.
Gây thất thoát hơn 2,1 tỷ đồng và tham ô 4,6 tỷ đồng từ quỹ thù lao khen thưởng của công ty.
Tòa tuyên phạt bị cáo Dũng 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và 9 năm tù về tội tham mô tài sản, tổng hợp 20 năm tù.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc giúp sức tích cực cho bị cáo Dũng trong tất cả các sai phạm.
Tòa tuyên phạt 10 mười một năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, 9 đến 10 năm tù về tội tham ô tài sản, tổng hợp 19 đến 21 năm tù.
Bảy bị cáo khác bị truy tố với vai trò đồng phạm của ông Dũng, ông Cang.
Bị đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù treo đến 15 năm tù với vai trò đồng phạm.
Tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe, lạng lách đánh võng.
Tụ tập gây dối trật tự công cộng tại địa bàn Hà Nội vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Kiên quyết ngăn chặn tình trạng này, chấn áp mọi hành vi chống người thi hành công vụ.
Dịp trước, trong và sau Tết 2022, Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết.
Với sự phối hợp đồng bộ chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Chỉ trong đêm ngày 18 tháng 12 vừa qua.
Gần 100 quái xế đã bị các đơn vị công an tp Hà Nội phối hợp bắt giữ, xử lý.
Thời gian qua, các đối tượng này đã biến tuyến đường từ đầu đường Võ Chí Công.
Lên đến cầu Nhật Tân thành đường đua của riêng mình.
Mỗi đêm từ khoảng 8 giờ tối, khu vực này lại náo loạn bởi các quái xế chạy xe độ chế phân khối lớn.
Phóng xe với tốc độ cao, bốc đầu, nẹt bô, bất chấp nguy hiểm và sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.
Việc chấn áp xử lý các đối tượng này đã nằm trong kế hoạch thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
và đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Việc mà trong quá trình tuần tra kiểm soát ban đêm.
Thì chúng tôi ngoài cái việc là có quá trình điều tra cơ bản để khảo sát trên những cái cung đường.
Những cái tuyến phố, những cái địa bàn mà thường xuyên có cái nguy cơ cao.
Tội phạm lợi dụng.
Để hoạt động phạm tội.
Và bên cạnh đó thì có cái sự trao đổi giữa lực lượng cảnh sát cơ động với các phòng nghiệp vụ.
Cũng như thể là công an các quận huyện để họ cùng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Chúng tôi để tạo ra cái sự tuần tra là mở rộng địa bàn, khép kín cái thời gian.
Và làm sao để khi mà có vụ việc xảy ra.
Chúng tôi có thể là cùng thông tin cho nhau, phối hợp để bắt giữ, xử lý một cách triệt để.
Tăng cường các tổ tuần tra đêm.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường có nguy cơ các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe, lạng lách đánh võng.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, tổ chức hóa trang mật phục.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động tụ tập đua xe ngay từ khi phát sinh.
Ngoài ra, các tổ công tác 141 Công an tp Hà Nội thực hiện nhiệm vụ liên tục ở các khung giờ khác nhau.
Tại tất cả các địa bàn các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Đây sẽ là các biện pháp nhằm trấn áp mạnh mẽ các đối tượng có hoạt động đua xe, tụ tập lạng lách gây rối trật tự công cộng địa bàn Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ Tết, phòng chống tội phạm cũng như là để phòng ngừa phòng chống dịch bệnh Covid-19, thế lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục triển khai các phương án tuần tra kiểm soát.
đồng đội khách sự tiếp tục triển khai các phương án tuần tra kiểm soát vấn đề phố
Bắt giữ. Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2006, Nguyễn Trọng Dương đến xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Biết người dân trên địa bàn có nhu cầu thi bằng lái xe gắn máy nên Dương nhận lời làm bằng lái xe cho nhiều người với giá 800.000 đồng một người.
Khi sự việc bị phát hiện, Nguyễn Trọng Dương nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 16 năm, đến ngày 3 tháng 1 năm 2022, Công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm 10 đối tượng đánh bạc tại nhà riêng ở xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trong 10 đối tượng bị khởi tố có Lê Thái Định, chú tại xã Iaque, huyện Buôn Đôn với vai trò tổ chức sòng bạc.
Định đã thuê nhà của Nguyễn Văn Nam với giá từ 300 đến 500 nghìn đồng một ngày để thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Quá trình theo dõi, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang một nhóm đang tổ chức đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 130 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Bất chấp diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, 21 thanh niên nam nữ đến từ huyện Trực Ninh của tỉnh Nam Định và một số huyện lân cận đã tụ tập tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa giữa đêm khuya.
Nhóm này bị bắt quả tang khi đang đánh bạc vào đêm ngày 1 tháng 1 tại xóm 9 xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc 68 triệu đồng cùng một bộ bát đĩa xứ và bốn quân vị sử dụng để đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ 3 bộ đàm mà các đối tượng dùng để cảnh giới, mật báo khi bị cơ quan chức năng phát hiện.